Chào mừng kỷ niệm 109 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 và kỷ niệm 1979 năm cuộc khởi nghĩa Hai Bà Trưng.
Vào tối ngày 3 tháng 3, tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh, Sở Du lịch thành phố Hồ Chí Minh và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức chung kết và trao giải cuộc thi Duyên dáng áo dài Tp Hcm lần thứ 6 năm 2019.
Đây là một trong các hoạt động chính nằm trong khuôn khổ của lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra từ ngày 2 đến ngày 17 tháng 3.
Chỉ trong thời gian ngắn phát động, cuộc thi đã thu hút hơn 500 lượt cá nhân đăng ký thi vòng sơ khảo có độ tuổi từ 17 đến 79 tuổi.
Qua hai vòng thi tuyển, hội đồng giám khảo đã chọn được 123 thí sinh, trong đó có 100 nữ và 23 nam và 9 đội vào vòng chung kết.
Ban tổ chức đã chọn và trao nhiều giải thưởng cho các đơn vị, cá nhân xuất sắc có nhiều đóng góp cho hội thi.
Hội thi duyên dáng áo dài lần thứ 6 năm 2019, chủ đề duyên dáng áo dài Thành phố Hồ Chí Minh với thông điệp.
Tôi yêu áo dài Việt Nam đã tôn vinh nét đặc sắc của trang phục áo dài, thể hiện được cốt cách sang trọng, duyên dáng của người mặc.
Tạo được sự lan tỏa và hưởng ứng của người dân thành phố, góp phần bảo tồn, gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.